Thưa quý vị, dù nhiệt độ đã tăng lên đôi chút tại Bắc Bộ.
Thế nhưng đêm và sáng sớm thì chúng ta vẫn cảm nhận được khá là rét.
Vâng, ngoài không khí hanh khô sẽ bao trùm hầu khắp khu vực Bắc Bộ.
Thì nắng hanh không chỉ khiến cho da của chúng ta bị nứt nẻ.
Mà còn gây ra hiện tượng bong chóc ở các bộ phận.
Ví dụ như là tại mặt, chân hoặc là tay, thậm chí là ngứa ngáy và thô ráp, rất khó chịu.
Bên cạnh việc cấp ẩm từ bên ngoài như là bôi kem dưỡng hay là xịt khoáng.
Thì chúng ta nên chủ động uống thật nhiều nước để cấp ẩm từ bên trong.
Vâng, còn tại Nam Bộ thì dự báo sáng sớm người dân sẽ tiếp tục cảm nhận rõ cái lạnh.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 17 đến 21 độ.
Ra đường thì nhiều người đã phải diện những chiếc áo dày, thậm chí là cả áo phao.
Thế nhưng mà cái lạnh ở Nam Bộ thì chỉ xuất hiện trong thời gian ngắn.
Sau đó thì nhiệt độ sẽ tăng nhanh khi mà nắng lên.